Thưa quý vị, vào lúc 6 giờ 55 phút sáng ngày hôm nay, ngày 31 tháng 5.
Tại số nhà 617 đường Lê Trọng Tấn, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp Hcm đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Năm nạn nhân bị mắc kẹt trong nhà đã được cảnh sát giải cứu ra ngoài an toàn.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát thì đám cháy đã lan rộng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 7 xe chữa cháy các loại cùng 29 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa cháy phối hợp dập lửa.
Lúc này khói khí độc đã bao trùm cả căn nhà.
Lực lượng chữa cháy đã phá rỡ cửa quấn để tổ chức tìm kiếm cứu người bị nạn.
Đồng thời triển khai phun nước dập tắt đám cháy, ngăn cháy lan sang những ngôi nhà xung quanh.
Kết quả cứu được 5 người còn mắc kẹt trong nhà.
Và đưa các nạn nhân ra ngoài an toàn.
Nạn nhân bị mắc kẹt được xác định là anh Đỗ Viết Tranh sinh năm 1980.
Chị Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1993.
Cháu Đỗ Nam Phương sinh năm 2010.
Cháu Đỗ Lê Phượng Toàn sinh năm 2009.
Ông Đỗ Viết Cảnh sinh năm 1956 bị bỏng nhẹ.
Còn lại hai nạn nhân được lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Hướng thoát nạn theo cầu thang bộ ra ngoài an toàn.
Vụ cháy tuy không gây thiệt hại gì về người.
Nhưng đã thiêu dụi nhiều vật dụng sinh hoạt gia đình.
Bưu điện tỉnh An Giang mới đây vừa giao nộp cho phòng cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh An Giang.
Một số lượng lớn dao kiếm và các phụ kiện kèm theo của súng.
Đây là số vũ khí thô sơ được Bưu điện tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Kiểm tra các gói bưu kiện, bưu phẩm.
Được gửi từ các tỉnh thành phố phía Bắc.
Về các địa chỉ trên địa bàn tỉnh An Giang từ tháng.
4 năm 2020 cho đến nay mà không có người đến nhận.
Qua kiểm tra phát hiện trong.
Có 38 gói bưu kiện bưu phẩm có chứa.
Một cây búa bằng kim loại.
Ba cây kiếm.
mười tám cây đao
Và dao các loại cùng 14 phụ kiện kèm theo của súng.
Những hung khí này có thể tháo lắp nên dễ dàng cất giấu.
Để qua mặt lực lượng chức năng.
Người bán đóng gói gửi qua đường bưu điện.
Và ghi bên ngoài là công cụ nhà bếp.
Sau khi kiểm tra xác định đây là các loại vũ khí thô sơ.
Phụ kiện súng thuộc trường hợp bị nghiêm cấm mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Và sử dụng.
Nên phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã tiếp nhận và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày qua.
Trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đã xuất hiện nhóm đối tượng ăn mặc lịch sự.
Đóng giả người của một công ty.
Rồi tìm đến vùng quê để tiếp nhận các hộ nông dân.
Để hỏi thuê đất để lắp đặt trụ năng lượng mặt trời.
Và sau đó chúng ép nạn nhân mua hàng kém chất lượng với giá trên trời.
Vì tham tiền, không ít nạn nhân đã dễ dàng sập bẫy bọn chúng.
Ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Trong lúc bà Phạm Thị Chín, 73 tuổi, ngụ xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Ở nhà một mình thì có hai người đàn ông khoảng 40 tuổi ăn mặc lịch sự.
Đến nhà giới thiệu tên là Lê Văn Sơn.
Nhân viên của công ty năng lượng mặt trời Việt Nam.
Muốn xin thuê 4 mét vuông đất phía sau nhà bà.
Để đặt trụ thu năng lượng mặt trời cao 15 m.
với giá 3 triệu đồng một tháng.
Hợp đồng từ 1 đến 3 năm.
Nếu chọn gói hợp đồng 3 năm.
Thì người cho thuê đất sẽ được nhận một lần tiền là.

Ngoài ra người cho thuê đất.
Còn được quyền lựa chọn lấy một trong các phần quà có giá trị.
Như xe máy, TV màn hình phẳng, máy giặt và tủ lạnh mà công ty trao tặng.
Vừa được tiền vừa được quà.
Bà Chín đã đồng ý và hai bên tiến hành lập hợp đồng.
Sau khi hợp đồng vừa ký.
Đối tượng Sơn lấy ra một vật màu đen và giới thiệu.
Đó là bếp dùng bằng năng lượng.
Sau khi trụ năng lượng được lắp đặt xong.
Thì bà Chín thỏa sức sử dụng nấu nướng.
Mà không phải lo tốn tiền.
Mà ánh nắng mặt trời đó là nó mới cho chiếc xe. Trị giá với từ là 7 triệu mà trả trước là 4 triệu 950 ngàn. Tôi mấy giờ cho nó là 4 triệu, nó nói vậy tôi con cho bà mượn là 950 ngàn. Tới cái bữa mà hội thảo đó lãnh tiền á, thì bà trả lại cho con. Không ngờ thiệt 73 tuổi rồi đó mà chưa có bị ai gạt hết trơn, mà bây giờ phải bị nó gạt khổ. Nhận tiền xong, đối tượng nhanh chóng rời đi.
Và hứa sẽ quay lại trao tặng chiếc xe máy.
Và trả tiền thuê đất.
Sau đó bà Chín liền lấy bếp năng lượng ra kiểm tra.
Thì phát hiện đó chỉ là bếp điện từ thông thường.
Có giá chưa đến 1 triệu đồng.
Bà Chín vội lấy điện thoại gọi cho công ty khiếu nại.

Đều không liên lạc được.
Biết mình bị lừa.
Bà Chín đã đến công an xã Vĩnh Hòa để trình báo vụ việc.
Không riêng gì trường hợp của bà Chín.
Địa bàn quanh xã Vĩnh Hòa còn nhiều trường hợp khác.
Bị các đối tượng lạ mặt bịa đặt chuyện thuê đất với giá cao để lấy lòng tin.
Sau đó chúng buộc người dân.
Phải mua bếp điện từ với giá cao ngất ngường.
Đó là trường hợp của một người đàn ông 74 tuổi.
ngụ ấp Hòa Bình, xã Vĩnh Hòa.
Cũng với thủ đoạn tương tự.
Người đàn ông tự xưng tên là Lê Văn Sơn.
Muốn thuê lại đất của ông này.
Và hứa trả 3 triệu đồng một tháng.
Nếu nạn nhân đồng ý cho thuê mặt bằng.
Thì sẽ được nhận thêm một phần thưởng tùy chọn.
Như tv, tủ lạnh, điện thoại, xe máy.
Và tất nhiên là phải bắt buộc.
Mua một bếp năng lượng mặt trời trị giá 7 triệu đồng.
Thuê đất của tôi là 3 năm.
Nó bắt buộc tôi phải mua cái bếp điện từ này là.
6 triệu.
Trả trước là 4 triệu.
990.
Còn 2 triệu là.
Thiếu lại là trả hàng tháng.
Rồi tôi mới trả ra 4 triệu 990 ngàn.
Khoảng sau 3 phút nó vừa đi xong.
Là ngày phát hiện.
Vợ tôi phát hiện là.
Ông ơi, mình bị lừa rồi.
Theo cơ quan chức năng.
Thủ đoạn của những đối tượng.
Thường đến vùng nông thôn tiếp cận những người già.
Ở nhà một mình để lừa đảo.
Điều đáng nói.
Trên hợp đồng mà bọn chúng đưa ra.
Có rất nhiều điều vô lý, sơ hở.
Tuy nhiên, đa số nạn nhân đều lớn tuổi, mắt kém.
Nên cứ nghĩ sẽ nhận được món hời.
Nên dễ dàng sập bẫy của bọn lừa đảo.
Qua những vụ việc trên.
Mong muốn người dân cần nâng cao cảnh giác.
Khi phát hiện những trường hợp tương tự.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời xử lý.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với thanh tra Sở Y tế Lạng Sơn.
Vừa xử phạt một trường hợp.
Có hành vi đăng tải thông tin.
Bán thuốc lựa chọn giới tính thai nhi.
Qua theo dõi, Sở Thông tin và Truyền thông phát hiện.
Bà Lô Thị Hòa sinh năm 1981.
Chú tệ xã Cường Lợi, huyện Đình Lập.
Thường xuyên đăng tải các bài viết quảng cáo.
Bán thuốc sinh con trai trên trang Facebook cá nhân.
Việc đăng thông tin quảng cáo.
Bán thuốc lựa chọn giới tính thai nhi.
Là vi phạm quy định tại khoản 2.
Điều 7 pháp lệnh dân số.
Tại buổi làm việc, sau khi được phân tích và tuyên truyền.
Bà Lô Thị Hòa đã nhận thức được.
Việc bán thuốc lựa chọn giới tính thai nhi.
Là vi phạm quy định của pháp luật.
Và hứa sẽ rút kinh nghiệm gỡ các bài viết vi phạm.
Trên trang cá nhân và cam kết không tái phạm.
Lực lượng chức năng đã xử phạt bà Lô Thị Hòa 3 triệu đồng.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn.
Đã tạm giữ hai đối tượng gây ra 7 vụ trộm cắp xe máy.
Tại tỉnh Cao Bằng và Bắc Cạn.
Đối tượng là Dương Trọng Hiệp, 36 tuổi.
Trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Và Dương Văn Nam, 32 tuổi.
Trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
theo kết quả điều tra ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn mười chín
2020, Hiệp đã sử dụng vam phá khóa.
Lấy trộm chiếc xe máy Way.
mang biển số mười một f sáu mươi ba nghìn tám trăm bốn mươi tám
Tại tổ 10 phường Đề Thám.
Thành phố Cao Bằng.
Sau đó xuôi theo quốc lộ 3 về Bắc Cạn.
Đến xã Bằng Vân.
Thì đối tượng thấy chiếc xe máy Dream.
Mang biển số 97B1.
Ở ven đường có cắm chìa khóa.
Mà không có người trông giữ.
Nên Hiệp đã bỏ lại xe quay.
Để lấy trộm chiếc xe này.
mười bảy h hai mươi phút cùng ngày
Tại tổ Khuổi Thuẩm, xã Huyền Tụng.
Thành phố Bắc Cạn.
Hiệp bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn.
Bắt giữ cùng với tang vật.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã làm rõ.
Hiệp cùng với Nam đã lấy trộm chiếc xe máy.
Vào ngày 19 tháng 10 năm 2019.
Tại xã Yên Đĩnh.
Nay là thị trấn Đồng Tâm.
Huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Thì hai đối tượng này là đặc điểm.
Là có đối tượng nghiện ma túy.
Ở địa bàn giáp ranh với nhau.
Hai địa bàn hai tỉnh nhưng mà giáp ranh với nhau.
Thường xuyên là bàn bạc.
Rủ nhau lên Cao Bằng, Bắc Kạn.
Trộm cắp xe máy.
Tính chất thì nó là phức tạp.
Bởi vì đối tượng hoạt động lưu động.
Thường xuyên thay đổi cái nơi cư trú. Đối tượng.
Theo qua nắm tình hình đối tượng ở địa phương là đối tượng lang thang.
Nghiện ma túy.
Cho nên là cái công tác quản lý theo dõi đối tượng rất là vất vả. Đấy, mà.
Thường xuyên thay đổi mà khi.
Sau khi lấy được phương tiện.
Đối tượng là thay biển số ngay.
Thay biển số khác.
Để đưa cái phương tiện đi tiêu thụ.
Đến ngày 20 tháng.
Dương Văn Nam bị bắt giữ.
Tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng khai nhận.
Ngoài ba chiếc xe máy trộm trên.
Vào tháng 10 năm 2019.
Cả hai đối tượng cùng nhau thuê phòng trọ.
Tại thành phố Cao Bằng.
Rồi đi lấy trộm bốn xe mô tô khác.
Trong đó có hai xe tại hội chợ tỉnh Cao Bằng.
Một xe tại huyện Quảng Uyên.
Và một xe trên đường đến di tích Đông Khê.

là hai điểm yếu
người dân là chủ quan lưu lại
tài sản của mình
Điểm yếu là người dân là chủ quan.
Lơ là đến tài sản của mình.
Thì qua các cái vụ án này.
Thì thấy rằng.
Mặc dù cơ quan chức năng.
Cũng đã có rất nhiều cái khuyến cáo.
Quần chúng dân bà con.
Về công tác quản lý.
Bảo vệ tài sản.
Thì tuy nhiên là.
Vẫn còn rất nhiều.
Bà con ta là mất cảnh giác.
Trong công tác là.
Bảo vệ quản lý tài sản.
Trong cái vụ án này thì.
Các phương tiện bị mất trộm.
Hầu như là bà con ta là.
Khi đi làm.
Nương, làm đồi.
Rồi hoặc là.
Như cái vụ Ngân Sơn.
Làm thuốc lá.
Thì mà lại để xe trên đường.
Không có người trông giữ.
Có những vụ.
Còn cắm cả chìa khóa.
Chìa khóa điện.
Và giấy tờ xe để trong cốp.
Lợi dụng sơ hở.
Của chủ tài sản.
Các đối tượng đã dễ dàng.
Sử dụng vam phá khóa.
Để lấy trộm.
Những chiếc xe trộm được.
Các đối tượng đưa về.
Bắc Giang và Thái Nguyên.
Phục vụ cho nhu cầu.
Sử dụng ma túy.
Cơ quan công an.
Tiếp tục đề nghị.
Mỗi người dân.
Cần nâng cao ý thức.
Bảo vệ tài sản.
Không tạo cơ hội.
Cho những đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên.
Ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Cùng với tội giết người.
Đối tượng Đinh Văn Quân.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Dân Tiến.
Huyện Khói Châu.
Tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hợp.
Sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Phú Cường.
Xã Phú Thịnh.
Huyện Kim Động.
Tỉnh Hưng Yên.
Sống mũi hơi khum.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Khói Châu.
Tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng.
Bùi Văn Hưng.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú.
Tại xóm 7.
Xã Hợp Thành.
Huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 0,1 cm.
Trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần.
Phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến đây là hết.
Và các bạn đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi.